Nhưng thực tế vẫn có một tỷ lệ nhất định nam giới mắc ung thư vú.
Bởi vậy không nên coi thường, chủ quan với các dấu hiệu bất thường.
Đặc biệt là khi những năm gần đây, tỷ lệ ung thư vú ở nam có xu hướng gia tăng.
Một nghiên cứu của Mỹ vào năm 2019 cho thấy là nguy cơ tử vong do ung thư vú ở nam.
Cao hơn đến 20% so với nữ giới. Trong đó, nguyên nhân hàng đầu là do phát hiện muộn.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về sự khác biệt giữa ung thư vú ở nam giới và nữ giới.
Nguyên nhân gây bệnh, dấu hiệu nhận biết và các lưu ý trong điều trị. Đầu tiên xin được cảm

thưa bác sĩ những nguyên nhân nào gây ra bệnh ung thư vú ở nam giới
Bố hoặc mẹ hoặc trong gia đình có cái đột biến hai cái gen này thì nguy cơ ở nam giới tỷ lệ mắc sẽ cao hơn so với nhóm mà nam giới không có mang cái gen đột biến hai cái gen này. Vậy những dấu hiệu nào ở nam giới cho biết là bệnh nhân đang mắc ung thư vú thưa bác sĩ?
Cái dấu hiệu quan trọng nhất đối với ung thư vú thì là.
Cái khối u xuất hiện ở vú có thể bên phải hoặc bên trái hoặc ở hai bên.
Thì tính chất của khối u nói chung là khối u chắc, đau.
Có thể kết hợp thêm là chảy máu hoặc là những cái dịch, dịch nâu, dịch đỏ hoặc là dịch bất thường tuyến vú.
Ngoài ra những cái triệu chứng dấu hiệu khi mà muộn thì có thể là gầy sút, rồi sốt, rồi đau.
Là những dấu hiệu mà khi u đã xâm lấn, đã tiến triển, đã di căn. Ngoài ra khi.
Bác sĩ chuyên khoa ung bướu thì sẽ phát hiện được, nhận định cái vị trí, kích thước, hình thái xâm lấn hoặc là di căn hạch hoặc di căn xa.
Lúc đó có thể làm thêm các cái xét nghiệm cận lâm sàng và đặc biệt một cái xét nghiệm nữa để chẩn đoán xác định là xét nghiệm tế bào học.
Hoặc xét nghiệm sinh thiết khối u cho cái giá trị chẩn đoán xác định bản chất mô bệnh học của cái tổn thương ác tính ở tuyến vú nam giới.
Hoặc là các cái yếu tố về miễn dịch để xem xét vấn đề điều trị đích.
Hoặc điều trị miễn dịch khi mà bệnh lan rộng hoặc là lan tràn di căn đối với ung thư vú ở nam giới.
Vâng, hiện nay có những phương pháp nào trong việc điều trị ung thư vú ở nam giới thưa bác sĩ?
Chiến lược điều trị cũng không khác nhiều so với ở nữ giới, thì cũng tùy thuộc cái giai đoạn bệnh, tùy các cái yếu tố đặc điểm sinh học phân tử.
Rồi tùy lứa tuổi, tùy các bệnh lý kết hợp, tùy thể trạng.
Thì cơ bản là cũng bao gồm ví dụ giai đoạn sớm thì có thể là phẫu thuật.
Rồi có thể kết hợp thêm xạ trị.
Nếu mà có các yếu tố thụ thể nội tiết dương tính thì có thể kết hợp thêm liệu pháp điều trị nội tiết.
Hoặc là điều trị thêm hóa chất bổ trợ.
Còn những trường hợp mà di căn hoặc giai đoạn muộn mà không có chỉ định phẫu thuật ấy.
Thì lúc đấy các cái liệu pháp điều trị toàn thân.
Ví dụ như điều trị nội tiết, rồi điều trị hóa chất, điều trị đích hoặc miễn dịch là những cái phương pháp điều trị chính.
Đối với ung thư vú ở nam giới.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Nam giới có nguy cơ mắc ung thư vú cao hơn nếu thuộc một trong số đối tượng sau.
Người trên 50 tuổi, mang đột biến gen BRCA1 và BRCA2.
Tiền sử gia đình có người từng mắc ung thư vú, từng tiếp xúc bức xạ ở vùng ngực, sử dụng thuốc có chứa estrogen.
Các chuyên gia khuyến cáo, những người này nên chủ động tầm soát ung thư vú từ 6 đến 12 tháng một lần.
Bằng các phương pháp như chụp X quang tuyến vú, siêu âm tương tự như với nữ giới.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã và đang triển khai các gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú cho khách hàng.
Hỗ trợ khách hàng thăm khám và phát hiện bệnh sớm để có phương pháp điều trị kịp thời.
Nếu phát hiện ở giai đoạn đầu, ung thư vú có thể chữa khỏi hoàn toàn bằng phẫu thuật cắt bỏ khối u.
Xạ trị tại chỗ và dùng thuốc nội tiết để phòng tái phát.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.